Tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban dân tộc phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, cơ quan thường trú Liên Hợp Quốc.
Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam và các đối tác phát triển đã tổ chức diễn đàn phát triển dân tộc thiểu số năm hai nghìn.
Với chủ đề Sâm Ngọc Linh tiếp cận chuỗi giá trị trong phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự và phát biểu ý kiến.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã nghe các chuyên gia, nhà quản lý chia sẻ kinh nghiệm trong nước và quốc tế.
Về phát triển các chuỗi giá trị sản phẩm của đồng bào dân tộc thiểu số, chuỗi giá trị sâm Ngọc Linh.
Mô hình điển hình trong phát triển sản phẩm dân tộc thiểu số theo chuỗi.
Diễn đàn đã dành nhiều thời gian tập trung thảo luận về chuỗi giá trị sâm Ngọc Linh.
Định hướng phát triển trong thời gian tới, phát triển bền vững và tiếp cận chuỗi giá trị.
Trong phát triển các sản phẩm của đồng bào dân tộc thiểu số.
Và hợp tác công tư trong phát triển các chuỗi giá trị sản phẩm của đồng bào dân tộc thiểu số.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Để xây dựng hệ thống chính sách dân tộc một cách đồng bộ, hiệu quả và phù hợp.
Với bối cảnh kinh tế xã hội giai đoạn sau năm 2020.
Các bộ ngành trung ương cần phát huy những kết quả đạt được, đề ra các giải pháp, chính sách đột phá.
Nhất là huy động được nhiều nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc miền núi.
Các cấp các ngành quan tâm hơn nữa phát triển sản xuất ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Theo hướng tiếp cận chuỗi giá trị, có hỗ trợ thiết thực phát triển sản xuất.
Kinh doanh các sản phẩm có lợi thế, đặc sản của địa phương mình.
Khuyến khích vươn lên làm giàu từ những chuỗi giá trị, thúc đẩy đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Tạo công an việc làm cho bản thân, cho gia đình và cho cộng đồng.